Sáng nay, Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Đào Sơn Hải, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra làm rõ về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 4, trên đèo Bảo Lộc thuộc địa phận xã Đại Lào.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn nghiêm trọng giữa năm phương tiện giao thông.
Đều đang lên đèo Bảo Lộc khiến hai người phụ nữ tử vong.
Vào thời điểm trên, ông Hải điều khiển xe ô tô con 7 chỗ ngồi.
Đang lên đèo Bảo Lộc theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Lạt.
Không làm chủ được tốc độ và không giữ khoảng cách an toàn.
Đã đâm vào ba xe máy đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Theo kết quả điều tra, Đào Sơn Hải đã có hành vi điều khiển xe ô tô không giữ khoảng cách an toàn.
Đối với xe chạy liền trước, vi phạm khoảng 1 điều 12 Luật Giao thông đường bộ.
Gây tai nạn giao thông dẫn đến hậu quả hai người tử vong tại chỗ.
Hành vi của Đào Sơn Hải đã đủ yếu tố cấu thành tội phạm.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.